Nhớ về dấu ấn của lực lượng công an nhân dân trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc ở biên giới Tây Nam.
Phối hợp chặt chẽ và đưa ra nhiều biện pháp, hoạt động phòng chống tội phạm mua bán người trên tuyến biên giới Việt Nam Campuchia đã đạt được nhiều hiệu quả.
Thưa quý vị, nhân dịp đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia do ngài Phó Thủ tướng thứ nhất Nét Savoeun dẫn đầu.
Sang tham dự lễ kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2024.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp và làm việc với ngài Phó Thủ tướng thứ nhất.
Cùng dự buổi tiếp có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đã chúc mừng Đảng Nhân dân Vương quốc Campuchia đã giành được thắng lợi trong cuộc bầu cử Quốc hội nhiệm kỳ 7.
Chúc mừng những thành tựu quan trọng Vương quốc Campuchia giành được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn với cương vị mới là Phó Thủ tướng thứ nhất, ngài Nét Savoeun tiếp tục quan tâm.
Chỉ đạo thực hiện có hiệu quả thỏa thuận cấp cao giữa hai nước, kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Tiếp tục duy trì và mở rộng quan hệ chặt chẽ về quốc phòng an ninh, phối hợp trong phòng chống âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế, hình sự.
Ngài Nét Savuon, Phó Thủ tướng thứ nhất Vương quốc Campuchia bày tỏ cảm ơn Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm mang ý nghĩa quan trọng đối với người dân hai nước.
Đánh giá cao sự hỗ trợ giúp đỡ của Việt Nam nói chung và Bộ Công an Việt Nam nói riêng dành cho Campuchia từ trước đến nay.
Đồng thời cho rằng lễ kỷ niệm giúp thế hệ sau hiểu và kế thừa truyền thống, quan hệ tốt đẹp, tình đoàn kết mà thế hệ trước đã dày công xây dựng.
Phó Thủ tướng thứ nhất Campuchia nhấn mạnh, với cương vị hiện tại sẽ tiếp tục củng cố và thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ giữa hai đảng, hai chính phủ trên mọi lĩnh vực, nhất là lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Thưa quý vị, cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc ở biên giới.
Tây Nam đã lùi xa 45 năm, chiến thắng đó đã trở thành biểu tượng sáng ngời của ý chí chiến đấu kiên cường bất khuất bảo vệ độc lập chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, của tinh thần quốc tế trong sáng, thủy chung, chí nghĩa chí tình giữa nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia.
Cùng với các lực lượng, lực lượng công an nhân dân đã hiệp đồng chặt chẽ với quân đội và nhân dân các tỉnh biên giới, chiến đấu anh dũng, đánh bại các hoạt động tiến công quân sự, lấn chiếm của kẻ địch, làm nên thắng lợi trong cuộc chiến bảo vệ Tổ quốc ở biên giới Tây Nam.
Từ đầu năm 1978, cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam bước vào giai đoạn 2, thời điểm cam go quyết liệt nhất. Nghe theo tiếng gọi của Tổ quốc, người chiến sĩ Trần Minh Sáng đã tình nguyện lên đường vào chiến trường. Những ngày
Sống và chiến đấu trên mảnh đất biên giới An Giang, đến nay luôn là ký ức ông chưa bao giờ quên.
Tôi hỏi xong rồi bắt đầu là điều vào chiến trường An Giang, tôi tham gia trực tiếp cái cuộc chiến đấu. Mà lúc đấy là nói chung là các cái thám báo biệt biệt các thám báo của như vậy là cái bọn Pol Pot nó đánh sang coi là cứ năm sáu người, mười mấy người đánh tạt sườn hai bên. Đấy, cho nên là như vậy là mình không có bản lĩnh, không có tinh thần cảnh giác cao, không có tính kỷ luật mà trong chiến đấu thì nói chung là rất nguy hiểm. Tinh thần bảo vệ Tổ quốc cũng đã trở thành động lực để từng cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang thời điểm đó vượt qua biết bao khó khăn.
Chiến đấu không chỉ vì hòa bình, độc lập của nhân dân Việt Nam mà còn vì nhân dân Campuchia. Trong đó đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, từng bước đánh bại âm mưu đen tối của bọn phản động Pol Pot Ieng Sary.
Là Ban cán sự Đảng đoàn, lãnh đạo Bộ Nội vụ, nay là Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã kịp thời tham mưu.
Với Đảng, Nhà nước, chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, chuẩn bị chu đáo mọi mặt để đối phó với cuộc chiến tranh xâm lược biên giới Tây Nam.
Khẩn trương đẩy mạnh các hoạt động trinh sát, tình báo chiến lược, nắm chắc tình hình, chủ động đưa ra nhiều nhận định đánh giá có giá trị, phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp khu vực biên giới, tổ chức chống địch phá hoại.
Ngày 7 tháng 1 năm 1979, thủ đô Phnom Penh giải phóng hoàn toàn, đánh dấu thắng lợi của cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Thế nhưng, tàn dư của quân Pol Pot vẫn âm mưu tiếp tục chống phá.
Và trong giai đoạn 10 năm tiếp theo, từ năm 1979 đến năm 1989, cùng với các lực lượng, lực lượng công an nhân dân cũng đã cử hơn 3.200 cán bộ chiến sĩ cùng các chuyên gia sang Campuchia thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng.
Một nghĩa vụ quốc tế cao cả và đầy tự hào của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh, phối hợp với công an nhân dân.
Vũ trang tiên phong trực tiếp chiến đấu bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới, lực lượng công an nhân dân với nghĩa cử quốc tế cao cả, trong sáng trí tình trí nghĩa đã tham gia giúp đỡ Campuchia và Bộ Nội vụ Campuchia xây dựng và bảo vệ chính quyền, giữ vững thành quả cách mạng, giúp nhân dân Campuchia trong công cuộc hồi sinh đất nước.
Từ nền tảng tinh thần của chiến thắng bảo vệ biên giới Tây Nam, ngày nay lực lượng công an hai nước Việt Nam Campuchia đã không ngừng thúc đẩy hợp tác.
Trong nhiều lĩnh vực, bảo vệ cuộc sống bình yên vì lợi ích quốc gia dân tộc của nhân dân hai nước.
Kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam là dịp nhắc nhớ về một giai đoạn lịch sử anh hùng của hai nước, hai dân tộc Việt Nam Campuchia.
Đoàn kết thống nhất, thắt chặt tăng cường hơn nữa mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Công an thành phố Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, năm
Năm 2024 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng để thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng, của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thủ đô cần tập trung làm tốt công tác.
Bảo đảm an ninh trên địa bàn, thực hiện mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất đó là giữ vững an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Đối với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tiếp tục tổ chức đấu tranh trấn áp tội phạm theo tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm.
Chủ động phát hiện đấu tranh với các loại tội phạm kinh tế tham nhũng, sử dụng công nghệ cao, lừa đảo, lừa đảo qua mạng, môi trường.
Quyết liệt thực hiện phương châm không đánh khúc giữa mà bắt giữ cả đường dây.
Nhất là đối tượng cầm đầu trong đấu tranh với tội phạm về ma túy.
Thực hiện nghiêm các giải pháp quyết liệt, đồng bộ.
Nhằm mục tiêu kéo giảm ít nhất 5% tội phạm về trật tự xã hội so với năm 2023 một cách bền vững.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Cục Đào tạo diễn ra trong tuần.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Xây dựng cơ quan tham mưu chiến lược trên lĩnh vực giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh nhiệm vụ đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Coi đây là yêu cầu tất yếu, là nhiệm vụ trọng tâm đặt ra cho Cục Đào tạo và các học viện trường Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Tới dự và chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 tại Thanh tra Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Thanh tra Bộ Công an.
Tập trung giải quyết kịp thời, kết luận khách quan, chính xác, đúng pháp luật các vụ khiếu nại tố cáo.
Tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng tập trung đầu tư ứng dụng công nghệ.
Thông tin, phục vụ công tác thanh tra trong Công an Nhân dân, đáp ứng kịp thời yêu cầu ngày càng cao của công tác thanh tra.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị đơn vị tiếp tục nâng cao nhận thức về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Bám sát nhiệm vụ chính trị, tôn chỉ mục đích, tiếp tục thực hiện hiệu quả công tác truyền thông trên hệ thống báo chí Công an Nhân dân.
Chú ý đa dạng hóa công tác truyền thông, tìm ra giải pháp truyền thông đột phá mang tính khả thi và hiệu quả thiết thực.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Tiếp tục tham mưu lãnh đạo Bộ Công an tăng cường siết chặt kỷ luật kỷ cương, tác phong điều lệnh công an nhân dân.
Gắn với thực hiện nghiêm quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Tăng cường vai trò của các đoàn thể quần chúng trong công an nhân dân, phát huy vai trò nòng cốt xung kích của đoàn viên, hội viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Cục An ninh Điều tra, Cục An ninh Nội địa, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Cục An ninh Kinh tế và Công an tỉnh Bắc Kạn.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh.
Nhiệm vụ xây dựng hệ lực lượng thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Chú trọng đào tạo nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới tư duy trong công tác và hiện đại hóa về trang thiết bị, cơ sở.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia, phòng chống tội phạm.
Đồng thời thực hiện đúng tiến độ, chất lượng các dự án trọng điểm.
Nâng cao chất lượng dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo cao nhất sự hài lòng của người dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Hưng Yên và Công an tỉnh Thái Bình.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các đơn vị.
Cần làm tốt công tác dự báo tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản, gắn kết quả công tác nghiệp vụ cơ bản với kết quả khởi tố, điều tra, xử lý tội phạm.
Đồng thời, đẩy mạnh hiện đại hóa lực lượng để đấu tranh hiệu quả với tội phạm.
Cũng như giảm thiểu hy sinh mất mát cho cán bộ chiến sĩ và người dân trong cuộc chiến với tội phạm.
Đối với việc thực hiện đề án 06, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tập trung làm tốt cả hai vai trò là thường trực tham mưu và tiên phong gương mẫu đi đầu trong tổ chức thực hiện.
Công an các địa phương thực hiện cao điểm phòng chống tội phạm có nội dung chỉ tiêu cụ thể.
Đẩy mạnh công tác phòng chống pháo nổ, tai nạn giao thông, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm hai nghìn mười chín
2024 của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Công an tỉnh Quảng Trị và Công an tỉnh Quảng Bình.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị cần chú trọng làm tốt hơn nữa công tác tham mưu chiến lược.
Đánh giá tình hình liên quan trực tiếp đến công tác cảnh vệ, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Làm tốt hơn nữa công tác dân vận, bám cơ sở tại các địa bàn trọng điểm để chủ động phòng ngừa, phát hiện sớm, giải quyết kịp thời hiệu quả các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Công an các địa phương cần tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, giữ vững bình yên cho nhân dân.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng tập thể công an tỉnh đoàn kết, thống nhất, tập trung dân chủ, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Cục Công nghệ Thông tin, Cục Viễn thông và Cơ yếu và Cục Hậu cần Bộ Công an, Công an tỉnh Tuyên Quang, Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Hà Nam.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh việc đẩy nhanh tiến độ triển khai các đề án, dự án hiện đại hóa hệ thống thông tin liên lạc cơ yếu, đảm bảo phát triển bền vững, hiệu quả, đúng quy định của pháp luật.
Thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về nghiên cứu, ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Đẩy nhanh nghiên cứu xây dựng văn bản quản lý hành chính về công tác hậu cần quản trị, cũng như tập trung sửa đổi chức năng nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy và triển khai đề án khung danh mục vị trí việc làm.
Công an các đơn vị địa phương thực hiện hiệu quả quyết liệt đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 tại Công an tỉnh Bắc Giang.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Công an tỉnh Bắc Giang cần thực hiện nghiêm túc hiệu quả nhiệm vụ của Đảng ủy Công an.
trung tướng nguyễn văn long thứ trưởng bộ công an yêu cầu công an tỉnh bắc giang cần thực hiện nghiêm túc hiệu quả đảm bảo an ninh trật tự phục vụ tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tin an ninh trật tự, đến hơn 16 giờ chiều nay, hơn một ngày.

Xã Lương Hòa, từ cầu Rạch Nổ qua Gia Miệng đi sâu vào bên trong cánh đồng trồng chanh.
Đi lại rất khó khăn. Nơi đây kênh rạch chằng chịt, chỉ có thể đi bộ, không thể sử dụng xe máy.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 1, người dân phát hiện một người đội mũ kết màu đỏ, áo sơ mi đỏ.
Mặc quần ngắn, dừng xe máy vào tiệm ăn uống giải khát ven đường tỉnh 830 để mua nước uống và thức ăn.
Người này giống nghi phạm cướp tài sản và lấy xe máy của nữ chủ quán ở huyện Hóc Môn.
Tp hcm mà báo chí thông tin nên báo cơ quan công an.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã tiến hành truy đuổi.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Cam Lộ vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép 30.400 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, phát hiện hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Công an huyện Cam Lộ đã triển khai lực lượng và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ theo dõi.
Tổ công tác phát hiện Nguyễn Ánh Minh sinh năm 1985, trú tại thành phố Đông Hà.
Đi xe máy chở theo Hồ Thị Thúy Hằng sinh năm 2001 trú tại huyện Cam Lộ.
Từ hướng huyện Hướng Hóa về thành phố Đông Hà, mang theo túi ni lông màu đen nghi chứa chất ma túy.
Tại km số 45 + 300 tuyến quốc lộ 9 đoạn qua huyện Đắk Rông.
Công an huyện Cam Lộ đã bắt giữ hai đối tượng trên cùng tăng vật thu giữ là khoảng 30 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Hằng, công an huyện Cam Lộ phát hiện thu giữ thêm gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Theo thông tin từ công an huyện Cam Lộ, Minh và Hằng đều nghiện ma túy.
Minh còn từng có 4 tiền án về tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Vào đầu giờ chiều nay, tại xã Việt Lập, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe mô tô làm một thanh niên tử vong và ba phụ nữ bị thương.
Cụ thể vào khoảng 13 h 45 phút ngày 7 tháng 1 tại đường BT 04 đoạn từ xã Việt Lập đi xã Liên Trung, huyện Tân Yên.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 90C 02605 va chạm với xe máy biển kiểm soát 98B2 14182 do nam giới sinh năm 19.
Ở thôn Hàng Cơm, xã Việt Lập điều khiển, làm người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Sau đó camera tại hiện trường cho thấy xe ô tô tải tiếp tục lao vào cửa.
Hàng gội đầu ven đường gây vỡ cửa kính, vùi lấp ba người phụ nữ đang làm tóc tại đây dưới đống đổ nát.
May mắn là cả ba người chỉ bị thương nhẹ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, tài xế đã rời khỏi hiện trường và đến công an huyện trình báo.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây, tình hình tội phạm về mua bán người ở Việt Nam và các nước trong khu vực.
Có những diễn biến phức tạp, xu hướng gia tăng với thủ đoạn ngày càng tinh vi và xảo quyệt.
Riêng tuyến biên giới Việt Nam Campuchia với đường biên giới dài khoảng gần 1.260 km đi qua 10 tỉnh.
Được xác định là địa bàn trọng điểm phức tạp về tình hình mua bán người trong 2 năm qua.
Trước những diễn biến này, cơ quan chức năng của hai nước Việt Nam Campuchia đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Đưa ra nhiều giải pháp trong công tác đấu tranh ngăn chặn và phòng ngừa.
Người thanh niên này sinh sống tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn, đã sập bẫy online của tội phạm mua bán người.
Để rồi sau đó anh bị dẫn dụ rời bỏ quê hương sang biên giới Campuchia.
Lời mời chào việc nhẹ lương cao đưa ra trên mạng xã hội đã khiến anh trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người xuyên quốc gia.
Tôi đã lên mạng tìm hiểu về công việc ở trong thành phố Hồ Chí Minh và sau đấy là có một người trên Facebook nhắn tin cho tôi tìm hiểu, nhắn tin cho tôi để giới thiệu công việc ở bên Campuchia.
Sau đó tôi đã tin lời dụ dỗ việc nhẹ lương cao nên đã đồng ý đi theo người ta để sang bên Campuchia làm việc.
Cũng thông qua mạng xã hội Facebook, bị cáo Huỳnh Thanh Nhơn sinh năm 2000.
Bốn, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, đã bị sập bẫy việc nhẹ lương cao và bị bán sang Campuchia.
Bị cưỡng ép làm việc từ 9 giờ sáng đến 23 giờ đêm trên ứng dụng game đánh bạc qua internet.
Các đối tượng đưa ra yêu cầu muốn về Việt Nam thì bồi thường 60 triệu đồng.
Để có được khoản tiền này, Nhơn tiếp tục dụ dỗ hai nạn nhân là bạn của mình lừa bán sang Campuchia.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định vừa đưa ra xét xử Huỳnh Thanh Nhơn về tội mua bán người.
Lúc đó cháu chỉ biết là làm việc ổn định là chỉ dẫn bạn bè qua làm đỡ chung với cháu để làm công việc thấy ổn định thôi chứ con không biết bị.
Lừa. Lừa lừa sao?
Cũng không biết người ta qua đó rồi xong người ta.
Lừa bạn bè rồi bắt ép buộc làm.
Bản thân cháu có bị ép không? Tôi có. Ép làm sao cháu?
ép sao cháu
Làm một ngày phải trên 12 tiếng, làm không đạt chỉ tiêu là phải bỏ đói rồi đánh đập.
Ngoài những đường dây đưa người lao động sang Campuchia làm việc cưỡng bức với thủ đoạn việc nhẹ lương cao.
Thì trên tuyến biên giới này cũng xảy ra nhiều vụ lừa gạt đưa phụ nữ trẻ em sang Campuchia.
Bán cho các chủ chứa mại dâm ở Campuchia hoặc bán sang nước thứ ba như Thái Lan.
Malaysia, Hàn Quốc.
Cơ quan chức năng hai nước đã phát hiện 15 tuyến, 53 địa bàn trọng điểm thường diễn ra hoạt động buôn bán người ra nước ngoài.
Tụ điểm mại dâm tại Kiên Giang, An Giang, Đồng Tháp, Tây Ninh.
Công tác phối hợp chặt chẽ trong trao đổi thông tin.
Xác lập chuyên án chung giữa lực lượng chức năng hai nước Việt Nam Campuchia.
Đã đem lại hiệu quả tích cực trong đấu tranh ngăn chặn phòng ngừa tội phạm mua bán người.
Tình hình tội phạm mua bán người nó liên quan quốc tế và khi mở cao điểm.
Chúng tôi cũng đã có kế hoạch và đã tiến hành chỉ đạo cũng như phối hợp với các đơn vị.
Các địa phương có liên quan, có chung đường biên giới với chính bộ để trao đổi với nước bạn. Đấy.
Để chúng ta cùng tiến hành các hoạt động nghiệp vụ hai bên.
Cùng tuyên truyền, cùng tổ chức xác định các băng nhóm tội phạm.
Cùng tiến hành trao đổi, cung cấp các thông tin mà có liên quan.
Để cùng triệt phá đấu tranh để xử lý các đường dây tội phạm mà mua bán người.
Và cái việc mà chúng ta.
Muốn xử lý triệt để vụ việc này thì rõ ràng là phải có sự chung tay của các nước trong cộng đồng quốc tế.
Thời gian tới, dự báo diễn biến tình hình tội phạm mua bán người tiếp tục sẽ có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng hai nước Việt Nam, Campuchia.
Cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác, thực hiện tốt hơn nữa.
Hiệp định đã ký kết, các cấp, các ban, ngành, đoàn thể, đặc biệt là địa phương vùng biên giới.
Cần coi phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm mua bán người là một nhiệm vụ trọng tâm.